Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay, thời tiết tại Bắc Bộ sẽ bắt đầu có sự thay đổi.
Khi khối không khí lạnh từ phía Bắc sẽ di chuyển xuống.
Và mang đến mưa rào cùng rông rải rác, cục bộ có nơi mưa to.
Cùng với mưa thì nền nhiệt độ cũng sẽ giảm dần.
Cao nhất ngày mai ở mức là từ 23 đến 25 độ.
Chỉ riêng khu Tây Bắc mức nhiệt cao hơn đôi chút.
Ven biển Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên cũng có mưa rào và rông.
Nên nhiệt độ giảm dần, dao động ở mức là 19 đến 25 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Vẫn duy trì là ít mưa và có nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ là từ 22 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Đến với Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết hai khu vực này.
Vẫn hầu như là không mưa, ban ngày trời nắng.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ thì có nắng nóng.
Với mức nhiệt là 35 ba mươi bảy độ.
Trên biển, quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều không mưa, thịnh hành gió đông bắc cấp 4, cấp 5, giật cấp 6.
Nên nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa rào và rải rác có rông.
Có lúc có mưa to, gió đông bắc cấp 2.
Từ chiều tối mai trời chuyển rét với nhiệt độ là 18 đến 23 độ.